Tin từ Bộ Công an cho biết đang mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Nhiên liệu Sinh học Dầu khí, hay còn gọi là vụ án Ethanol Phú Thọ.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với ông Đinh La Thăng.
Sinh năm 1960, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bà Trần Thị Bình, sinh năm 1958, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Các bị can bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định tố tụng này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.